Mặc dù mới vào mùa mưa, nhưng tại thành phố Cần Thơ, dịch sốt xuất huyết đã diễn ra phức tạp và có xu hướng tăng nhanh.
Và chỉ trong thời gian ngắn từ giữa tháng 5 tới nay đã có gần 200 ca nhiễm tại đây.
Những ngày qua tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố Cần Thơ tiếp nhận nhiều ca sốt xuất huyết đến điều trị và bệnh vẫn có dấu hiệu tăng lên.
Do người mắc sốt xuất huyết tăng đột biến, khoa sốt xuất huyết Bệnh viện Nhi đồng thành phố Cần Thơ luôn trong tình trạng quá tải từ 2 đến 3 bệnh nhân nằm chung một giường.
Số ca nhập viện tại khoa sốt xuất huyết chủ yếu tập trung ở nhóm trẻ từ 10 đến 15 tuổi, trong đó có những ca nặng phải điều trị tích cực và kéo dài.
Theo các chuyên gia thì việc dịch sốt xuất huyết phát triển mạnh tại những khu dân cư đông đúc là mối lo lớn vì sự lây lan sẽ rất khó lường.
Nhất là tỷ lệ mắc sốt xuất huyết độ nặng diễn biến phức tạp chiếm trên 14% các ca mắc sốt xuất huyết, độ tuổi dưới 15 vẫn là nhóm mắc sốt xuất huyết chủ yếu chiếm tỷ lệ trên 88%.